Sau Tết Nguyên đán luôn là thời điểm ngân hàng máu của nước ta khan hiếm nhất.
Hơn nữa, với diễn biến của dịch COVID-19 cũng khiến cho lượng máu dự trữ có nguy cơ bị thiếu hụt.
Do đó, nhiều hoạt động hiến máu của các cơ quan, đơn vị trên khắp cả nước đã được diễn ra trong thời gian này.
Nhằm đóng góp thêm lượng máu quý giá cho người bệnh.
Ngày 5 tháng 3 tại Hà Nội, Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội và Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Đã phối hợp tổ chức một chương trình với tên gọi Chữa bệnh cứu người, hiến máu giúp đời.
Ngày hội nhận được sự hưởng ứng đông đảo của ban giám đốc cùng cán bộ nhân viên bệnh viện.
Chương trình lần này đã huy động được hơn 200 đơn vị máu để phục vụ cho công tác điều trị.
Và cấp cứu bệnh nhân tại bệnh viện nói riêng và đóng góp cho ngân hàng nói chung.
Đây là món quà ý nghĩa dành tặng cho những người bệnh cần truyền máu tại Bệnh viện Ung Biếu Hà Nội.
Hiến máu cứu người là một nghĩa cử cao đẹp thể hiện sự hiểu biết, lòng nhân ái và trách nhiệm.
Của mỗi cá nhân với cộng đồng, giúp ngành y tế bớt khó khăn về tình trạng khan hiếm máu.
Hiến máu theo đúng quy trình sẽ không có hại mà còn mang lại nhiều lợi ích sức khỏe cho chính người hiến máu.